Tổng công ty Vận tải Hà Nội Transerco cho biết là sẽ tăng cường thêm 29 xe buýt để sẵn sàng đáp ứng lượng khách tăng đột biến trong dịp Tết Nguyên đán.
Theo đó, từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 1, Tổng công ty Vận tải Hà Nội sẽ bố trí 10.395 lượt xe một ngày.
Phục vụ theo biểu đồ hiện tại, sẵn sàng tăng cường giải tỏa hành khách tại các bến xe.
Trong các ngày từ 25 tháng 1 đến mùng 3 tháng 2, lượng xe buýt cũng được duy trì đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân thủ đô với giá vé 7.000 đồng một lượt.
Dự kiến trong dịp này lưu lượng hành khách sẽ tăng cao vào dịp trước và sau các kỳ nghỉ lễ Tết.
Tập trung nhiều ở các bến xe Giáp Bát, Gia Lâm, Mỹ Đình, Yên Nghĩa, Nước Ngầm, Nam Thăng Long, ga Hà Nội.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành văn bản số 29 về tiếp tục hợp lý hóa mạng lưới tuyến xe buýt.
Sau khi tuyến buýt nhanh BRT, bến xe Kim Mã, bến xe Yên Nghĩa đi vào hoạt động.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Giao thông Vận tải nghiên cứu tăng cường các tuyến buýt kết nối.
Trung chuyển với tuyến BRT, phục vụ cho tuyến buýt nhanh 01 đi vào hoạt động.
Tuyến buýt 16, 18, 22, 33, 50 sẽ được điều chỉnh.